Hôm nay ngày 11 tháng 6, ngày làm việc thứ 17 của kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật lực lượng dự bị động viên, biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán.
Ngân sách nhà nước năm 2017 và biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm.
2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi.
Theo dự kiến, buổi sáng, các đại biểu sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Sau đó, các đoàn đại biểu Quốc hội họp để thảo luận về đề nghị của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Về việc phê chuẩn việc bổ nhiệm thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Biểu quyết thông qua nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2020.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Sau đó sẽ thảo luận ở hội trường về dự án luật thư viện.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự án luật thư viện.